Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua mùng 4 tháng 7, trên địa bàn xã Phình Sáng, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa xảy ra sự việc một gia đình 6 người di chuyển trên xe máy qua mương cạn đã bị nước lớn từ trên đồi đổ xuống khiến cho hai trẻ nhỏ tử vong.
Chính quyền địa phương đã bàn giao thi thể các cháu để gia đình lo hậu sự, đồng thời bố trí lực lượng đến thăm hỏi, động viên, chia sẻ và hỗ trợ gia đình.
Trong khi đó, tại Hà Giang, mưa lớn kéo dài đã gây ra sạt lở đất làm hai người tử vong, hai người bị thương tại thôn Ngàm Đăng Vài 1, xã Ngàm Đăng Vài, huyện Hoàng Su Phì, Hà Giang.
Vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng nay ngày 5 tháng 7. Các lực lượng chức năng và người dân đã khẩn trương tìm kiếm cứu nạn và đưa nạn nhân bị thương đi cấp cứu.
Các nạn nhân là 4 người trong cùng một gia đình.
Nhận được thông tin, lực lượng dân quân, công an, huyện đội đã tới giúp gia đình dựng lán tạm.
Bên ngoài để làm thủ tục mai táng các nạn nhân tử vong. Đồng thời huyện cũng thăm hỏi hỗ trợ mai táng phí là 19 triệu đồng một người tử vong.